Tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng đã đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Các vấn đề liên quan đến vấn nạn tin giả, tin xấu độc tràn lan trên mạng xã hội và cách ứng phó của Bộ Thông tin và Truyền thông là những nội dung được nhiều đại biểu đặt câu hỏi chất vấn.
Chất vấn Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng, đại biểu Lê Công Nhường, đoàn Bình Định nêu loạt vấn đề liên quan đến vấn nạn thông tin xấu độc trên mạng xã hội.
Câu hỏi chất vấn Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng. Cũng tại phiên họp, ngay sau phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có những giải trình thêm một số vấn đề có liên quan đến công tác của Bộ Công an.
Giải trình trước Quốc hội, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết Việt Nam đang đứng trước rất nhiều thách thức về an ninh mạng, đồng thời nhấn mạnh tội phạm mạng là loại tội phạm ẩn danh.
Lợi dụng môi trường mạng để phạm tội trên tất cả các mặt đời sống, kinh tế, văn hóa xã hội nên rất khó khăn trong đấu tranh với loại tội phạm này.

Chúng tôi cũng đang dưới sự chỉ đạo của Chính phủ, đang phối hợp với các ngành để có những mặt trận để triển khai các cái công tác để bảo đảm an ninh an toàn trong mạng.
Liên quan đến vấn đề các đại biểu quan tâm về Trung tâm Dữ liệu Dân cư Quốc gia, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết hiện nay mọi việc đang tiến hành tốt, có thể đáp ứng được các yêu cầu của công việc.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Tô Lâm cho rằng phải quan tâm bảo vệ dữ liệu quốc gia vì đây là vấn đề rất quan trọng.
Hiện nay trên cái thực trạng này thì không những chỉ có cơ quan nhà nước mới tạo ra được những cái dữ liệu riêng.
Mà cũng có nhiều tổ chức, nhiều cơ quan mạng đấy, hoặc là cá nhân cũng đã tạo ra những cái phương thức để thu thập những cái thông tin dữ liệu cá nhân này.
Ví dụ như là trên mạng xuất hiện những cái dạng kiểu như là xem bói rồi bán hàng rồi những cái dịch vụ khác để tập hợp lại cũng tự tạo thành những cái dữ liệu khác để phục vụ cho những vấn đề này.
Chúng tôi cũng đang suy nghĩ ngoài cái việc chúng ta có thông tin về dữ liệu quốc gia nhưng cũng phải có cái quản lý về dữ liệu quốc gia chung về những vấn đề này.
Xung quanh việc triển khai luật an ninh mạng, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết Bộ Công an đang chuẩn bị ban hành một số văn bản dưới luật. Bên cạnh đó, đã trao đổi với rất nhiều các nhà mạng quốc tế, nhiều nhà làm luật, các nghị sĩ, các nhà quản lý, hoạch định chính sách của nước ngoài, hiệp hội các doanh nghiệp nước ngoài quan tâm đến những vấn đề an ninh mạng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định những vấn đề vi phạm của các nhà mạng quốc tế được đưa công khai vào luật để đảm bảo luật pháp Việt Nam được thi hành một cách nghiêm túc.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại